Chiều ngày 29 tháng 11, tuyển bóng đá nữ Việt Nam có trận đấu cuối vòng bảng gặp Indonesia.
Trước đối thủ thua kém về mọi mặt nên không có gì khó khăn để thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung có được chiến thắng đậm.
Qua đó giành tấm vé vào bán kết SEA Games 30.
Sau tiếng còi khai cuộc, đội tuyển nữ Việt Nam nhập cuộc đầy tự tin và giành quyền kiểm soát bóng phần lớn thời gian.
Bàn thắng đầu tiên đến từ phút thứ 9 sau pha đá phạt hiểm hóc của Tuyết Dung.
Duy trì sức ép trước đối thủ, tuyển nữ Việt Nam còn có thêm hai bàn thắng với cú đúp của Nguyễn Thị Vạn để khép lại hiệp 1 với tỷ số.
3-0. Bước sang hiệp 2, thể lực của các cầu thủ nữ Indonesia đã giảm sút rõ rệt.
Đội tuyển nữ Việt Nam thi đấu lấn lướt đối thủ và Huỳnh Như có hai pha lập công ở các phút 50 và 61.
Tuyết Dung cũng kịp có cú đúp cho mình sau bàn thắng ở phút 84, ấn định chiến thắng 6-0 cho đội tuyển Việt Nam.
Ba điểm trọn vẹn trước đội tuyển nữ Indonesia đã đưa đội tuyển nữ Việt Nam giành một vé vào bán kết và càng thêm quyết tâm để bảo vệ tấm huy chương vàng môn bóng đá nữ SEA Games.